Ngày 4 tháng 9, người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO Margaret Harris cho biết không nên kỳ vọng việc phổ biến vaccine ngừa dịch COVID-19 trước giữa năm 2021.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của các quá trình kiểm tra nghiêm ngặt về tính hiệu quả và mức độ an toàn của vaccine.
Bà Margaret Harris nhấn mạnh giai đoạn 3 sẽ mất nhiều thời gian hơn do cần phải kiểm chứng khả năng bảo vệ và mức độ an toàn của vaccine.
Hiện trên thế giới có hơn 250 loại vaccine ngừa COVID-19 đang được nghiên cứu và thử nghiệm, trong đó có 7 loại tiềm năng nhất đang được thử nghiệm ở giai đoạn 3, cũng là giai đoạn cuối cùng.
WHO khẳng định điều này không có nghĩa là vaccine ngừa COVID-19 gần như đã sẵn sàng được phân phối rộng khắp trên thế giới.